Chiều ngày 23 tháng 8, đoàn công tác của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Thái Bình về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Tình hình triển khai kế hoạch đầu tư công trung hạn 2016.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới và chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo của tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao kết quả phát triển kinh tế xã hội.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế của tỉnh những năm qua.
Thái Bình tiếp tục là lá cờ đầu trong phong trào xây dựng nông thôn mới của cả nước.
Đến nay tỉnh đã có một huyện và 186 xã đạt chuẩn nông thôn mới, đạt trên 70% tổng số xã.
Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn tiếp cận đa chiều đạt 4,61%, dự kiến đến hết năm 2017 giảm còn khoảng 4%.
Thời gian tới, tỉnh Thái Bình cần ưu tiên phát triển nông nghiệp hữu cơ chất lượng cao.
Hướng đến thị trường xuất khẩu, phát triển công nghiệp dựa trên thế mạnh hiện có, đi đôi với bảo vệ môi trường.
Phó Chủ tịch Quốc hội đồng tình với định hướng phát triển kinh tế tiến ra phía biển của tỉnh Thái Bình.
Tỉnh cần chú trọng thực hiện liên kết vùng, mở rộng tìm kiếm thị trường.
Đồng thời kiên trì sáng tạo trong xây dựng nông thôn mới và thực hiện xóa đói giảm nghèo tại địa phương.
6 tháng đầu năm 2017, GDP trên địa bàn tăng 8,57%, tổng thu ngân sách địa phương 7 tháng đầu năm đạt 92% dự toán.
Theo kế hoạch năm 2017, tỉnh Thái Bình sẽ có 21 trên 22 chỉ tiêu đạt và vượt kế hoạch đề ra, phấn đấu GDP tăng trưởng 11.
Cùng ngày, đoàn công tác đã tới thăm công ty cổ phần sản xuất hàng thể thao Maxport.
Nhà máy chế biến hạt giống thuộc công ty cổ phần Tổng công ty giống cây trồng Thái Bình và huyện Hưng Hà, huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Thái Bình.